Thưa quý vị, từ ngày 4 đến ngày 18 tháng 8, cơ quan chức năng tiến hành phong tỏa cách ly y tế tòa nhà E8 phường Thanh Xuân Bắc.
Do liên quan đến một ca dương tính với SARS-CoV-2 mới được phát hiện.
Sở Y tế Hà Nội cho biết, trưa nay trên địa bàn thành phố tiếp tục ghi nhận thêm 24 trường hợp dương tính mới với SARS-CoV-2.
Nâng tổng số mắc trong ngày lên 43, trong đó có 3 ca bệnh ở E8 tập thể Thanh Xuân Bắc, Thanh Xuân.
Liên quan đến tình hình điều trị bệnh nhân COVID-19, nước ta, tổng số ca được điều trị khỏi là 50.831 ca.
Số bệnh nhân nặng đang điều trị ICU là 463 ca, số bệnh nhân nguy kịch đang điều trị ECMO là 20 ca.
Tổng số liều vaccine đã được tiêm là hơn 7,2 triệu liều, trong đó tiêm một mũi là hơn 6,5 triệu liều, tiêm mũi 2 là 744.331 liều.
Tính từ 19 h ngày ba tháng 8 đến 6 h ngày bốn tháng 8, nước ta ghi nhận.
ca nhiễm mới, trong đó 4 ca nhập cảnh và 4.267 ca ghi nhận trong nước.
Trong đó nhiều nhất là thành phố Hồ Chí Minh với 2.365, Bình Dương là 1.